Nâng tổng số người nhiễm covid mười chín tại Việt Nam lên 99 người.
Trong 5 bệnh nhân thì có 2 bệnh nhân quốc tịch Anh là giáo viên tiếng Anh tại tp hcm.
Đã đến quán bar Budha, nơi bệnh nhân 91 là phi công cũng tới ngày.
Ca bệnh thứ 95 là nam 20 tuổi, quận Gò Vấp, Tp Hcm.
Bệnh nhân là du học sinh tại Pháp.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France.
Số hiệu AF 258 tới sân bay Tân Sơn Nhất ngày 18 tháng 3 năm 2020.
Nữ bệnh nhân 96 là 21 tuổi ở quận 8, tp Hcm.
Trong 2 tuần trước khi về Việt Nam, bệnh nhân đã đi tới các quốc gia Bỉ, Đức, Cộng hòa Séc, Pháp.
Bệnh nhân từ Pháp về Việt Nam quá cảnh tại Dubai trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates.
Số hiệu ek.
Và nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 19 tháng 3 năm 2020.
Bệnh nhân 97, 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, là giáo viên ngoại ngữ tại Việt Nam.
Ngày 13 tháng 3, bệnh nhân từ Penang, Malaysia lên chuyến bay của hãng hàng không AirAsia.
Số hiệu AK 1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất cùng ngày.
Nam bệnh nhân 98, 34 tuổi, quốc tịch Anh, trú tại quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, cùng phòng với bệnh nhân 90.
Là giáo viên ngoại ngữ tại Việt Nam.
bệnh nhân từ penang malaysia

Số hiệu AK 1502 tới sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 6 tháng 3 năm 2000.
Trong quá trình lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh, bệnh nhân có cùng bệnh nhân 97 đến quán bar Budha vào ngày 14 tháng 3 năm 2020.
Ca bệnh số 99 là nam, 29 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ ở quận Bình Thạnh, tp hcm.
Ngày 17 tháng 3, bệnh nhân từ Paris, Pháp lên chuyến bay của hãng hàng không Air France.
Số hiệu AF 258 tới sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 18 tháng 3.
Đã có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 nhận kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 hai lần liên tiếp sau quá trình điều trị.
Đó là bệnh nhân số 17 đã hai lần liên tiếp có kết quả xét nghiệm âm tính với covid 19.
Bệnh nhân 24 đã hai lần có kết quả xét nghiệm âm tính, lần gần đây nhất là ngày 19 tháng 3.
Bệnh nhân số 27 cũng cho kết quả xét nghiệm hai lần âm tính.
Các bệnh nhân còn lại hiện đang được cách ly.
Điều trị tại 11 cơ sở y tế trong cả nước, trong đó có cả bệnh nhân đang điều trị tại trung tâm y tế tuyến huyện.
Đa số tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân ổn định, không sốt, không ho hoặc ho ít, không khó thở.
X quang phổi bình thường, có một vài bệnh nhân có dấu hiệu viêm phổi, dấu hiệu trên phim X quang.
Và viêm phổi tiến triển đã được điều trị theo phác đồ điều trị viêm phổi.
Trong số này thì nhiều bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm âm tính một lần với covid 19 như bệnh nhân số 25.
Bệnh nhân số 59, bệnh nhân số 72.
Đối với hai trường hợp bệnh nhân nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Bộ Y tế đã liên tục tổ chức hội chẩn chuyên môn gồm các chuyên gia hàng đầu về hồi sức hô hấp và tim mạch.
Sáng nay thì 8 khách du lịch người nước ngoài bị cách ly tại thành phố Hội An của tỉnh Quảng Nam.
Đã được cơ quan chức năng trao quyết định hoàn thành thời gian cách ly.
Những trường hợp được trao quyết định lần này đến từ nhiều nước.
Nhưng đều là những hành khách tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân thứ 54.
Nhiễm Covid-19 trên chuyến bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, nhập cảnh vào Việt Nam ngày 8 tháng 3 năm 2021.
Cả 8 du khách nêu trên đã đủ 14 ngày cách ly, sức khỏe bình thường.
Tất cả sẽ về nước ngay sau khi rời khỏi khu cách ly tại Hội An.
Các du khách đã gửi lời cảm ơn chân thành đến chính quyền và cán bộ.
Nhân viên tại khu cách ly đã giúp đỡ họ trong suốt những ngày vừa qua.
Trong suốt quá trình kiểm dịch, chúng tôi cảm thấy rằng chúng tôi đã được chăm sóc tốt.
Và chúng tôi muốn cảm ơn các bạn vì điều đó.
Việt Nam sẽ ở lại trong trái tim chúng tôi mãi mãi.
Mọi sinh hoạt của chúng tôi vẫn diễn ra bình thường, không thể tin được khu cách ly lại đẹp như thế.
Hiện nay tại Hội An Beach Resort vẫn còn 79 trường hợp cách ly khác.
Đang được theo dõi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Covid-19 tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục hỗ trợ tối đa.
Và phục vụ tốt nhất có thể cho du khách quốc tế tại đây.